Việc hai nữ sinh lớp 11 trường Trung học phổ thông Phước Long, tỉnh Bình Phước chiều ngày hôm qua trên đường đi học về gặp mưa lớn, hụt chân rơi xuống cống bị nước cuốn. Một nữ sinh may mắn thoát nạn trong gang tấc, nữ sinh còn lại bị mất tích là em Vũ Thảo Uyên, 16 tuổi, ngụ khu phố Long Điền 1, phường Long Phước, thị xã Phước Long. Hiện.